Thưa quý vị, trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đang lấy ý kiến của các cơ quan tổ chức cá nhân trước khi trình Quốc hội xem xét.
Bộ Công an có đề xuất một trong những điều kiện để xe cơ giới, xe máy chuyên dùng tham gia giao thông.
Đó là cần phải có thiết bị giám sát hành trình, thiết bị thu thập dữ liệu hình ảnh người lái xe, dữ liệu hình ảnh bảo đảm an toàn hành trình.
Với ô tô kinh doanh vận tải thì việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình hay còn gọi là hộp đen, thiết bị thu thập dữ liệu, hình ảnh người lái xe, camera hành trình ghi hình cabin là quy định bắt buộc áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Còn đối với ô tô cá nhân thì đây là đề xuất lần đầu tiên, vì vậy ngay lập tức đã nhận được sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc này rất hữu ích với chủ xe, nhất là khi liên đới trong những vụ tai nạn tai bay vạ gió.
Những ý kiến cụ thể ra sao? Quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Cụ thể, tại khoản 2 mục 1 điều 33 của dự thảo luật quy định, xe cơ giới, xe máy chuyên dùng tham gia giao thông có thiết bị giám sát hành trình, thiết bị thu thập dữ liệu, hình ảnh người lái xe, dữ liệu, hình ảnh bảo đảm an toàn hành trình theo quy định.
Nhiều ý kiến cư dân mạng bày tỏ ủng hộ với đề xuất này bởi hiện tại, dù chưa được quy định, nhiều chủ xe cá nhân đã tự lắp camera hành trình để theo dõi, ghi lại hình ảnh xe phía trước, sau trong quá trình vận hành và ngay cả khi đang đỗ.
Lắp cam hành trình là điều nên làm.
Camera hành trình là thiết bị rất hữu ích cho chủ phương tiện lưu thông trên đường, là dữ liệu cần thiết làm bằng chứng cho các sự cố xảy ra khi tham gia giao thông hay góp phần tìm ra kẻ gian khi xe đậu một chỗ.
Ngay từ khi mua xe, tôi đã lắp để bảo vệ mình và có lúc cũng giúp được người khác khi tham gia giao thông, kiểu mạnh ai nấy chạy như Việt Nam mình.
Với tình hình giao thông Việt Nam thì mình đồng ý với đề xuất này nha.
Vì từng bị oan một vụ do không có cam hành trình.
Theo ông Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng.
Việc lắp camera giám sát hành trình với ô tô nói chung và xe cá nhân nói riêng sẽ tạo bước đột phá trong ứng dụng công nghệ để quản lý an ninh trật tự an toàn giao thông tại Việt Nam.
Đồng thời trong một số trường hợp, camera giám sát hành trình giúp bảo vệ quyền lợi của người điều khiển phương tiện.
Do đó toàn bộ phương tiện được gắn camera thì trật tự xã hội sẽ được giám sát một cách đầy đủ hơn.
Tuy nhiên, không ít cư dân mạng cũng băn khoăn việc bắt buộc phải lắp thiết bị camera giám sát hành trình như đề xuất của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông.
Sẽ ảnh hưởng đến quyền riêng tư của cá nhân, hành trình di chuyển có thể bị xâm phạm.
Cùng với đó, nếu dự thảo được thông qua, sẽ có gần 4 triệu ô tô sẽ phải lắp đặt thiết bị camera giám sát hành trình.
Về kinh tế, đây cũng là một con số không hề nhỏ.
Thực tế thì xe con cá nhân bây giờ đa phần là chủ xe đã lắp rồi.
Nhưng để chia sẻ cam.
Thì tôi không đồng tình vì đó là thông tin cá nhân.
Tự lắp đặt camera hành trình ở xe cá nhân thì hầu như xe con bây giờ ai cũng lắp, đó là dữ liệu cá nhân.
Nhưng việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho xe con để đưa thông tin hình ảnh về trung tâm giám sát vừa bị mất phí ban đầu và phí duy trì.
Thì đó là việc xâm phạm quyền tự do cá nhân rồi.
Tôi sở hữu nhiều xe, có bán đi mua mới, xe nào cũng trang bị camera hành trình.
Nó thật hữu ích, nhưng để thành luật bắt buộc thì tôi phản đối.
Ai cần thì tự họ sẽ lắp.
Vì xe cá nhân nên thông tin cần bảo mật.
Trước những băn khoăn này, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết cơ quan chức năng sẽ không thu thập dữ liệu từ các thiết bị này.
Mà chỉ đề nghị người dân hợp tác cung cấp khi xảy ra các sự cố trên đường hoặc ghi nhận được các sự cố của xe khác.
Các đề xuất được đưa ra mới chỉ là bản dự thảo.
Bộ Công an sẽ chỉnh lý và ghi nhận sự đóng góp của người dân, cơ quan chức năng.
Để đưa ra điều khoản hợp lý, khoa học và đảm bảo tính nhân.
Cùng với đó, nếu camera giám sát hành trình chứng minh chủ phương tiện không mắc lỗi.
Rõ ràng số tiền bỏ ra lắp đặt với những hệ lụy phải giải quyết sẽ kinh tế hơn.
Tôi đồng ý việc nên lắp camera hành trình trên xe ô tô.
Việc này sẽ giúp đỡ rất nhiều cho việc điều tra các vụ án liên quan đến giao thông.
Dữ liệu của camera sẽ do chủ xe quản lý và công an chỉ được trích xuất dữ liệu khi có văn bản đề nghị hỗ trợ khi điều tra vụ án.
Thật ra lắp cam hành trình là bảo vệ.
An toàn cũng như quyền lợi của mình khi xảy ra va chạm mà mình bị oan.
Giá của nó cũng không đắt lắm, nên đầu tư thì tốt hơn.
Bộ camera hành trình xịn sò cũng chỉ dăm 10 triệu thôi.
Chẳng lẽ may được cái áo mà không đơm được cái cúc?
Xây dựng thói quen, ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại.
Đề cao bảo vệ tính mạng con người là điều ai cũng hướng tới.
Tuy nhiên, đây là một đề xuất có tác động lớn đến người dân.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Nên khuyến khích người dân lắp thiết bị giám sát hành trình.
Thay vì đưa ra yêu cầu bắt buộc.
Hoặc cơ quan quản lý nhà nước cần có thí điểm đưa ra lộ trình phù hợp.
Còn bạn, quan điểm của bạn là gì?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.